các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thoại và tự giới thiệu mình là cán bộ an ninh do Bộ Công an cử vào nằm vùng, rồi yêu cầu những hộ kinh doanh đó là bỏ nghề làm gỗ. Lo lắng, nhiều hộ kinh doanh đã tự nguyện đưa tiền. Ba đã lừa được 8 vụ với tổng số tiền là 16 triệu 500 ngàn.